Chiều ngày 1 tháng 8, Viện Nghiên cứu Phát triển Tp Hcm đã tổ chức lễ khánh thành.
Trung tâm mô phỏng và dự báo Kinh tế Xã hội Tp hcm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự.
Sau khi đi vào hoạt động, Trung tâm Mô phỏng và Dự báo Kinh tế Xã hội thành phố sẽ thực hiện chức năng.
Tổ chức điều tra, khảo sát và thu thập thông tin cơ sở dữ liệu để xây dựng mô hình phân tích.
Dự báo và mô phỏng, nghiên cứu hệ thống hóa cơ sở lý luận, khoa học và thực nghiệm.
Cũng như từng bước xây dựng và hệ thống hóa các mô hình định lượng phục vụ phân tích.
Dự báo và mô phỏng các vấn đề liên quan đến các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Trung tâm cũng nghiên cứu mô phỏng một số vấn đề trong nước và quốc tế mà thành phố quan tâm.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Việc đưa vào hoạt động trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội khẳng định nỗ lực của thành phố.
Trong thực hiện đề án xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh giai đoạn năm 2017-2020, tầm nhìn năm 2025.
Điểm nhấn của đô thị thông minh là phát triển có dự báo, giúp thành phố nhìn thấy những vấn đề trong tương lai.
Từ đó tránh được những bế tắc cũng như tránh được những sai lầm trong quyết định.